Qua hơn một năm triển khai thí điểm, tại tỉnh Lào Cai đã có 3 địa phương cấp huyện và một cấp xã.
Thực hiện chuyển bộ phận một cửa Ủy ban nhân dân sang bưu điện.
Việc tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính cho người dân, doanh nghiệp.
Trên địa bàn được nhanh chóng thuận lợi và thuận tiện cho nhân dân.
Là địa phương tiên phong trong thực hiện việc thí điểm chuyển bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện.
Sang bưu điện huyện, Ủy ban nhân dân huyện Bảo Thắng đã tạo chuyển biến đột phá.
Trong việc đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính và cách thức làm việc với người dân.
Đến nay, toàn bộ 318 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền đều đã được thực hiện.
Tại bộ phận một cửa đặt tại điểm bưu điện huyện.
Chúng tôi thấy nó là thuận tiện hơn.
Ở đây có tất cả các cơ quan chuyên môn mà làm việc nó khi cần cái gì thì chúng tôi hỏi.
Thì đều được trả lời và giải quyết thấu đáo, nhân viên thì nhiệt tình.
Trước mắt là chúng tôi lựa chọn những cái điểm bưu điện văn hóa xã.
Ở gần.
Ở cạnh trụ sở ủy ban xã để thuận tiện cho cán bộ ra trực một cửa đó.
Việc chuyển bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân sang bưu điện đã giúp các địa phương.
Cắt giảm được nhân lực, chi phí để duy trì sửa chữa trang thiết bị đáng kể.
Đồng thời các giao dịch hành chính công được thực hiện nhanh chóng, thuận lợi hơn trước.
Trên cơ sở những kết quả của việc thí điểm, tỉnh Lào Cai đang tiến hành.
Rà soát lại trụ sở Ủy ban nhân dân các xã, điểm bưu điện văn hóa xã.
Để tiếp tục thực hiện mở rộng mô hình.
Qua đánh giá thì các huyện cũng như là thăm dò tham vấn ý kiến người dân thì cho thấy là.
Việc thí điểm này đã mang lại những hiệu quả bước đầu và được nhân dân ủng hộ.
Thủ tục thì được giải quyết nhanh gọn và đúng quy định pháp luật.
Người dân chỉ có đến một lần và kết quả thì được trả đến tận nhà. Thế và.
Các cái nơi làm việc thì được bố trí nó rộng rãi hơn, thông thoáng, tiện ích.
Với những ưu điểm rõ rệt sau khi.
Thực hiện thí điểm chuyển bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện sang bưu điện.
Tỉnh Lào Cai đang quyết tâm đổi mới, công khai và minh bạch.
Trong thực hiện thủ tục hành chính của cả hệ thống chính trị.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác cải cách hành chính tại địa phương.